Tại Quảng Bình, mưa lũ đã làm sạt lở nghiêm trọng bờ sông Danh thuộc huyện Tuyên Hóa.
Hàng trăm mét đất sản xuất và hàng trăm ngôi nhà của người dân dọc bờ sông đã bị lũ cuốn trôi.
Đây là bờ kè dọc sông Gianh thuộc thôn Kinh Trừng, xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Trận lũ kép vừa qua đã khiến bờ kè này bị sạt lở nghiêm trọng.
Có nhiều nơi, nước lũ đã ăn sâu vào đến sát nhà dân.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sản xuất của bà con sống dọc bờ sông này.
Bà con ở đây rất hoang mang và sợ hãi.
Có nghĩa là không biết là lũ lụt nó ập vào là có thể cuốn trôi bao nhiêu nhà cửa ở lúc nào.
Do cái thường biết đó, những chỗ đó là nó quá sâu vào nhà dân rồi.
Xã Đức Hóa có 11 thôn thì 6 thôn nằm dọc bờ sông Gianh bị sạt lở.
Trong đó có hơn 30 hộ dân cần phải di rời khẩn cấp vì tình trạng sạt lở đã ăn sâu vào đến sát nhà.
Thì vừa rồi hai trận lụt bị kéo ra bị nó.
Sạt lở nghiêm trọng kéo dài hệ thống kè này.
Thì đấy là một vấn đề rất là nan giải cho bà con ở xóm Kinh Trường này là ổn định nơi ở.
Sắp tới Ủy ban nhân huyện sẽ có cái ý kiến với Ủy ban tỉnh.
Và cùng các ban ngành có liên quan để hỗ trợ huyện.
Tức là hỗ trợ khu vực dân này xây dựng hoàn thiện và kéo dài đoạn tuyến kè này.
Để ổn định nơi sinh sống của bà con.
Với tình trạng sạt lở này, nếu không có sự vào cuộc nhanh.
Chóng của các ban ngành liên quan thì chắc chắn trong thời gian tới.
Nhà của các hộ dân nơi đây sẽ bị nước cuốn trôi lúc nào không hay.